Thưa quý vị và các bạn, khoảng 4 giờ sáng ngày 15 tháng 11, triều cường dâng cao đã khiến cho một đoạn đê bao sông Sài Gòn, đoạn qua phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bị vỡ, nước tràn vào khu dân cư, khiến cho hàng chục gốc mai chuẩn bị phục vụ cho Tết Nguyên đán bị nhấn chìm trong nước, cùng với nhiều tài sản của người dân bị thiệt hại nghiêm trọng.
Theo ghi nhận, áp lực nước làm đoạn đê bao khoảng 5 mét bị bể, khu dân cư Hiệp Bình Phước ngập trên diện rộng, đồ đạc tài sản của người dân bị hư hỏng do không thể xử lý kịp. Đặc biệt, hơn 50.000 gốc mai của gần 10 hộ dân đang chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán bị nhấn chìm, có thể sẽ mất trắng nếu nước không kịp thoát hết trong những ngày tới. Người ta đang